trong trường hợp nhiễm covid mười chín khi liên quan tới nhiều thôn xã trên đại bản huyện lạng giang
Lực lượng tập trung chủ động truy vết và tiến hành các biện pháp cách ly đối với những trường hợp là F1, F2 trên địa bàn. Cùng với đó, phối hợp tốt với chính quyền địa phương và các lực lượng được phân công trực 24 trên 24 giờ tại các điểm chốt để thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh. Các trường hợp nhiễm COVID-19 hiện liên quan tới nhiều thôn, xã trên địa bàn huyện Lạng Giang. Công an huyện đã chỉ đạo lực lượng nghiệp vụ, công an các xã thị trấn tập trung cao cho công tác truy vết các trường hợp F1, F2.
Sau khi 23 chốt kiểm soát dịch bệnh được kích hoạt, công an huyện đã phân công cán bộ chiến sĩ bám chốt 24 trên 24 giờ để thực hiện nhiệm vụ.
Lãnh đạo công an huyện Lạng Giang đã quán triệt đến cán bộ chiến sĩ và trưởng công an các xã thị trấn thường xuyên tăng cường.
Để đảm bảo về công tác phòng chống dịch.
Trên các chốt thì lực lượng công an huyện bố trí lực lượng làm nhiệm vụ 24/24, đảm bảo khép kín thời gian và đảm bảo trật tự và thực hiện nghiêm túc chế độ phòng chống dịch.
Xã Tân Thanh tiến hành lập 3 chốt, trong đó có chốt tại đường tỉnh 295.
Nhiệm vụ của điểm chốt là không cho phương tiện qua lại trên địa bàn.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng có mặt để phân luồng, tuyên truyền, hướng dẫn, nhắc nhở các phương tiện chuyển hướng để phòng dịch.
Phân luồng thì chống dịch như này là quá tốt ạ. Không sao đâu ạ, em quay lại một tí không sao đâu ạ.
Sau khi thành lập các tổ, chúng tôi kích hoạt các chốt hoạt động và tuyệt đối quán triệt phân công nhiệm vụ cho lực lượng chức năng.
Tuyệt đối phong tỏa hai khu vực thôn Mải Hạ và thôn Trung.
100% các công dân đi lại là hạn chế đi lại.
Và đặc biệt là công dân chỉ có vào và ra phải có trường hợp đặc biệt chúng tôi mới cho ra khỏi vùng địa bàn.
Sau khi xuất hiện ca mắc đầu tiên tại xã Hương Sơn, Yên Mỹ, nhiều điểm chốt giáp ranh giữa các thôn và các xã được triển khai.
Tại các điểm chốt đều có lực lượng công an, y tế, quân sự canh gác ngày đêm.
Chúng tôi đã tổ chức chốt chặn ở những cái điểm để không thể cho những cái đối tượng nơi khác và nhân dân trong khu vực có quyết định phong tỏa để đi ra khỏi khu vực.
Để huy động toàn bộ lực lượng tham gia, cái thời gian chốt chặn thì nó dài.
Và không những một điểm này, và hiện nay là trên địa bàn xã Yên Mỹ thì đã có những trường hợp F1 trở thành F0.
Cho nên chúng tôi sẽ phải triển khai các chốt chặn tiếp theo.
Chúng tôi đã phối hợp cùng với ban phòng chống dịch của huyện, của xã.
Thì chúng tôi đã tổ chức cái ban phòng dịch của thôn là tổ chức tại các điểm vào làng là trực 24/24, ăn ngủ tại chỗ, đảm bảo để phòng dịch trong vùng có dịch.
Nhiệm vụ phòng chống dịch còn nhiều vất vả, phát huy tinh thần trách nhiệm.
Lực lượng công an huyện Lạng Giang nói riêng và lực lượng công an nói chung đã cùng với cấp ủy, với chính quyền địa phương quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, đảm bảo sức khỏe cho mọi người dân.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa đưa đi cách ly hai đối tượng là Lê Văn Nhớ và Nguyễn Vũ Bảo Linh cùng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh về hành vi tổ chức đưa người khác nhập cảnh trái phép.
Cụ thể, vào rạng sáng ngày 12 tháng 5, trong khi tuần tra mật phục, lực lượng chức năng phát hiện trên xe taxi chở hai người phụ nữ quốc tịch Campuchia.
Qua công tác điều tra ban đầu, xác định hai người phụ nữ trên do đối tượng Nhớ và Linh tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuy nhiên sau đó hai đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua quá trình xác minh và vận động gia đình các đối tượng, đến ngày 28 tháng 5, Nhớ đã đến công an huyện Châu Thành đầu thú.
Riêng Linh bị công an tỉnh Long An phát hiện bắt giữ vào ngày 31 tháng 5.
Các đối tượng khai có quen một người phụ nữ gốc Việt sinh sống tại Campuchia.
Người phụ nữ này có ý định cấu kết với đối tượng Nhớ để đưa người Campuchia về Việt Nam với giá là 13 triệu đồng một người.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Đặng Hoàng Minh.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, 7 năm tù giam.
Về tội làm, tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống phá nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2020, Minh sử dụng một tài khoản mạng xã hội Facebook.
Do đối tượng đăng ký và quản lý để đăng tải lên một trang mạng xã hội khác do Minh làm quản trị viên.
Nhiều bài viết có nội dung sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín lãnh đạo Đảng.
Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và nhân dân, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Kết luận tuyên truyền, xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Nhằm chống phá Đảng Cộng sản Việt Nam và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, Đặng Hoàng Minh tỏ ra ăn năn hối cải, thừa nhận hành vi phạm tội và xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt bị cáo 7 năm tù giam và 2 năm quản chế tại địa phương kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan vừa triệt xóa đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Bắt giữ hai đối tượng, thu 6 kg ma túy đá.
Vào khoảng 9 rưỡi tối qua tại địa phận cầu Khe Chi, khối Hòa Đông, thị trấn Thạch Giám, huyện Tương Dương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Phòng Nghiệp vụ Công an tỉnh, Công an huyện Tương Dương, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn mật phục bắt quả tang hai đối tượng là Hà Bá Xúa, sinh năm 1989, trú tại bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn.
Và Và Bá Hạ sinh năm 1993, trú tại bản Nhọt Kho, xã Bắc Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 6 kg ma túy đá.
Quá trình bắt giữ, hai đối tượng trên chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt hòng thoát thân.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một băng ổ nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức với thủ đoạn lưu manh, chuyên nghiệp, côn đồ và là rất nguy hiểm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là một đối tượng có nhiều tiền án tiền sự nhưng lại có hồ sơ bệnh án tâm thần.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy tính chất và mức độ nguy hiểm cũng như sự tinh vi của tội phạm băng ổ nhóm.
Thế nhưng với tinh thần kiên quyết không để loại tội phạm này hoạt động lộng hành gây bức xúc trong dư luận, Công an thành phố Hà Nội đã có kế hoạch và biện pháp đấu tranh hiệu quả.
Nguyễn Việt Dũng, tức Dũng Ốt, sinh năm 1982, thường trú tại Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, được xác định là giang hồ cộng cán trên địa bàn.
Từng là bị can trong vụ án giết người vào năm 2011, nhưng sau đó đối tượng đã có được bệnh án tâm thần để tránh phạt tù và tiếp tục điều hành đàn em cho vay lãi nặng, bảo kê bến bãi, trông giữ xe và tổ chức đánh bạc.
Tại nhà của mình, Dũng xây 7 phòng trọ để cho hơn 30 đàn em về ăn ở và cất giấu dao kiếm, vũ khí, phục vụ việc bảo kê và hoạt động đòi nợ.
Một đàn em của Dũng là Ngô Quang Trung, tức Trung Cổ Cánh, 41 tuổi, được Dũng giao nhiệm vụ vận hành đường dây tín dụng đen.
ngô quang trung tức trung cổ cánh bốn mươi một tuổi được dũng giao nhiệm vụ vận hành đường dây tín dụng đen
Nếu như con nợ mà không trả thì là đối tượng Dũng sẽ chỉ đạo đàn em ném chất bẩn và đe dọa đối tượng, đe dọa người vay tiền.
Thì quá trình mà điều tra chúng tôi cũng đã làm rõ được, hiện nay mới mở rộng và điều tra làm rõ được hơn 10 vụ các đối tượng thực hiện hành vi mà ném chất bẩn vào nhà con nợ để đòi tiền.
Hành vi của ổ nhóm tội phạm này là đặc biệt nguy hiểm.
Nhiều bãi đất trống tại địa bàn quận Bắc Từ Liêm, quận Tây Hồ đã bị nhóm của Dũng lấn chiếm, tổ chức bảo kê, trông xe.
Bán trà đá và buôn bán vật liệu xây dựng.
Với hoạt động tín dụng đen, nhiều người vay không trả hay trả chậm, chúng sẽ nhắn tin, gọi điện đe dọa và đổ chất bẩn vào nhà để gây sức ép.
Khi 11 tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự đồng loạt khám xét các địa điểm hoạt động của Dũng.
Đã thu giữ nhiều dao kiếm, vũ khí thô sơ và các giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng, bảo kê bến bãi.
Cơ quan điều tra cũng phong tỏa hơn 300 triệu trong tài khoản của các đối tượng và thu giữ nhiều bảng thống kê danh sách của hơn 500 người vay lãi nặng.
Qua cái đấu tranh, qua cái nắm tình hình và chúng tôi đã lập án.
Vào ngày 25 tháng 5 vừa qua thì phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ cái ổ nhóm này, bắt giữ 17 đối tượng, trong đó có Dũng Cốt.
Bất động tại bụi cây ven đường và đã tử vong nên trình báo cơ quan công an. Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương có mặt đang khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Người dân tại hiện trường cho biết nơi xảy ra tai nạn gần khu công nghiệp, đường vắng.
Nhiều thanh niên thường chạy với tốc độ cao, khi đến ngã tư gặp xe qua đường không xử lý kịp nên dễ xảy ra tai nạn.
Kính thưa quý vị, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang khám nghiệm hiện trường và để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Khiến cho một người tử vong và hai người bị thương xảy ra trên đường Bình Long vào rạng sáng nay ngày 2 tháng 6.
Khoảng giờ, lửa bất ngờ bùng lên từ căn nhà một trệt một gác lửng rộng khoảng 70 m hai ở đường Bình Long, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú.
Nhiều người dân hô hoáng nhau dập lửa nhưng bất thành. Gia đình cùng hai vợ chồng và người con bị mắc kẹt bên trong.
Cảnh sát tiếp nhận tin báo đã lập tức có mặt tại hiện trường, phá tường vào bên trong dập lửa cứu người.
Đám cháy được dập tắt ngay sau đó, ba người được đưa ra ngoài.
Tuy nhiên chị Nguyễn Thủy Trâm, sinh năm 1998 đã tử vong. Chồng và con trai chị Trâm hiện đang điều trị trong bệnh viện.
Ngoài ra toàn bộ tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi.
Trong sáng nay, chính quyền địa phương đã hỗ trợ chi phí điều trị cho gia đình nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ngày 2 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam hai người.
Liên quan đến vụ bán 43 hectare đất vàng tại tỉnh Bình Dương của Tổng công ty Sản xuất Xuất khẩu Bình Dương.
Hay còn gọi là công ty 3 tháng 2.
Một trong hai người bị bắt là Nguyễn Đại Dương, 56 tuổi, con rể ông Nguyễn Văn Minh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Sản xuất Xuất khẩu Bình Dương.
hay còn gọi là công ty 3 tháng 2 đã bị khởi tố.
Người bị khởi tố còn lại là Nguyễn Quốc Hùng, 62 tuổi, giám đốc công ty cổ phần bất động sản Âu Lạc.
Quận 1 tp hcm, doanh nghiệp mua lại 43 hectare đất từ tổng công ty 3 tháng.
Hai bị can cùng bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các quyết định khởi tố bắt tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Như vậy, liên quan đến khu đất vàng 43 hectare tại Bình Dương.
Đến nay, công an đã khởi tố 12 bị can, gây thất thoát hơn 126 tỷ đồng.
Vụ án đã được đưa vào diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo. Hiện.
Điều tra đang tiếp tục làm việc với những người có liên quan. Trong thời điểm nắng nóng và gây không ít vất vả cho các chốt chống dịch.
Trên địa bàn quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh thì trên nay mưa lớn đã giải nhiệt khu vực này.
Tuy nhiên thì cũng gây ra khó khăn khi mà một số tuyến đường rơi vào tình trạng ngập úng.
Theo đó, khoảng 14 giờ mưa lớn diễn ra trên diện rộng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận tại đường số 20 phường 5 quận Gò Vấp, nước mưa không thể thoát.
Do khu vực này đang được nâng cấp, chưa có hệ thống thoát nước nên bị ngập úng.
Kéo dài hàng trăm mét, nhiều vị trí nguy hiểm do đường hào công trình chìm trong nước.
Người dân phải cắm cây cảnh báo và không cho trẻ em ra ngoài.
Tương tự tại một số khu vực đường Phạm Văn Chiêu, Nguyễn Văn Khối, quận Gò Vấp.
Ung Văn Khiêm, Xô Viết Nghệ Tĩnh, quận Bình Thạnh cũng bị ảnh hưởng ngập úng.
Gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Do dịch bệnh Covid-19 và nhiều khu dân cư phải phong tỏa tạm thời.
Nên lượng rác thải tăng đột biến với khối lượng ngày càng lớn.
Tuy nhiên thì rác thải ở đây được phân loại theo rác thải y tế và cần phải được xử lý.
Theo quy trình riêng nên nhiều địa phương có điểm bị phong tỏa đang gặp nhiều khó khăn.
Trong thời điểm dịch Covid-19 đang diễn ra phức tạp như hiện nay.
Thì rác thải sinh hoạt tại khu vực cách ly được xem như rác thải y tế nguy hại.
Do đó những loại rác này cần được thu gom xử lý như rác y tế, phun khử khuẩn.
Đồng thời cần được vận chuyển trên phương tiện khép kín nhằm tránh nguy cơ phát tán mầm bệnh ra cộng đồng.
Ô nhiễm nè, giờ hôm mới đem ra mới nhờ mấy chú phường đội kêu rác vô đặng lấy nè.
Chứ mấy ngày nay rồi, rác đâu vô được đâu.
Giờ cái hôm này mới đưa ra hết rồi nhờ mấy chú phường đội kêu gác vô đặng bữa nay lấy á.
Lấy nãy giờ bớt rồi đó.
Hôi thối quá, mới có mấy ngày chịu đâu có nổi con.
Hơi khó chịu, nói chung là ăn uống là những cái người nào mà gần nhà mà gần rác rồi thì chắc cũng khó nuốt.
Tại vì nguyên cái đống rác nó bốc mùi khủng khiếp luôn mà.
Tôi ăn mà tôi phải mở quạt, tôi phải đóng cửa lại hết á.
Hiện nay rác thải phát sinh tại các bệnh viện, bệnh viện giã chiến, khu điều trị covid mười chín.
Khu cách ly tập trung đang được thu gom vận chuyển xử lý đều đặn theo quy trình.
Tuy nhiên, việc tính giá xử lý rác thải tại các khu cách ly tạm thời đang gây khó khăn cho các địa phương.
Hiện nay thì ở hai cái khu phong tỏa đó, thì các đường dây rác dân lập không thể vào giống như những ngày sinh hoạt bình thường.
Cho nên là rác những thời điểm này nó bị ùn ứ lại.
Các phường mà muốn vận chuyển thu gom rác này đi là phải hợp đồng với lại công ty một thành viên môi trường đô thị thành phố.
Thì cái này thì hợp đồng thì cũng dễ thôi.
Tuy nhiên, cái giá để xử lý và thu gom rác thải y tế rất là cao.
Thì tầm khoảng nếu giá thị trường tầm khoảng 17 ngàn.
Và giá của nhà nước thì giá của công ty môi trường đô thị thành phố thì khoảng.
Thì nếu với giá này.
Thì hàng ngày ở hai khu cách ly của Ủy ban phường 5 thì khoảng là 500 kg.
Thì như vậy thì sau 21 ngày thì cái tiền để xử lý cái rác thải này rất là cao.
Thì nguồn ngân sách cũng khó đảm bảo được.
Thì cái này cũng là đang là một cái khó khăn của phường.
Đối với những phường có những cái khu vực bị phong tỏa cách ly.
Như vậy, chính quyền tp hcm cần phối hợp với phòng tài nguyên môi trường.
Và các đơn vị.
Xử lý rác thải để giải quyết triệt để những khó khăn vướng mắt trong thu gom rác thải.
Tại các khu cách ly trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Tránh tình trạng ô nhiễm môi trường và tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch.
Sau khi có ca mắc Covid đầu tiên trong cộng đồng, tỉnh Bạc Liêu ban hành công văn số 2022 ngày 29 tháng 5.
Về khẩn trương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Lực lượng công an tỉnh đã triển khai sâu rộng đến người dân và nhất là thực hiện cam kết nhắc nhở các chủ cơ sở kinh doanh và các lĩnh vực.
Nằm trong danh mục phải tạm dừng hoạt động.
Quán chỉ bán mang về, quán tạm ngưng phục vụ để phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Đó là những hình ảnh được ghi nhận dọc hai bên đường quốc lộ 1A, đoạn thuộc thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình.
Nơi có ca dương tính với SARS cov hai.
Riêng một số quán cà phê nhỏ lẻ vẫn mở cửa bán nhưng bàn ghế được bố trí khoảng cách từ 2 mét trở lên.
Nước rửa tay sát khuẩn đặt ở cửa ra vào để khách tiện vệ sinh khử khuẩn theo quy định. Lại người ta uống rồi tranh thủ người ta đi.
Khi đến thì tôi có đưa chai nước cho anh em ta sát khuẩn tay và khẩu trang tôi có trang bị sẵn cho anh em đeo là miễn phí.
Hôm qua nhà nước không kêu đóng cửa thì em cũng đóng rồi, nó chậm vài tháng còn hơn là kéo dài vài năm á.
Mình thất thu có vài tháng cũng không sao hết trơn.
Theo lãnh đạo công an huyện Hòa Bình, ngay sau khi có công văn, đơn vị đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Phối hợp với các xã thị trấn đến từng cơ sở kinh doanh để tuyên truyền nhắc nhở và ký cam kết.
Thực hiện các văn bản chỉ đạo của tỉnh, của huyện về phòng chống dịch covid mười chín.
Cơ bản hiện nay thì qua kiểm tra thì ý thức của người dân thì rất là tốt, chấp hành rất là tốt.
Và thời gian tới thì công an huyện sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp với các ngành và các xã thị trấn.
Tăng cường tuần tra, rồi tuyên truyền, nhắc nhở, chấn chỉnh và xử lý với những trường hợp cố tình vi phạm.
Riêng các cơ sở tôn giáo, các cơ sở thờ tự trên địa bàn.
Thì chúng tôi cũng sẽ tham mưu cho ban dân tộc, tôn giáo của huyện đến từng cơ sở thờ tự.
Để những cái vị chức sắc chức việc và đại đức của các cơ sở này ký cam kết với mình.
Dừng các hoạt động sinh hoạt tôn giáo tập trung đông người.
Nhìn chung, người dân chấp hành tốt.
Thời gian tới cũng sẽ tăng cường tuần tra xử lý nếu có trường hợp vi phạm.
Riêng những cơ sở tôn giáo sẽ đề nghị dừng những hoạt động tập trung đông người.
Tại thành phố Bạc Liêu, lực lượng công an cũng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, nhắc nhở, xử lý nếu phát hiện vi phạm.
Một điều đáng mừng là hầu hết các cơ sở đều nêu cao ý thức trách nhiệm đối với các quy định liên quan đến phòng chống dịch bệnh.
Khách đến khách sạn thì đều phải được đo thân nhiệt và xịt khử khuẩn trước khi vào khách sạn.
Rồi nếu mà đối với khách lưu trú thì bên em có kiểm tra các giấy tờ tùy thân như là giấy passport hoặc là chứng minh nhân dân hoặc các giấy tờ liên quan đó.
Nếu mà phát hiện khách mà đến từ vùng dịch thì sẽ thông báo cho bên cơ quan y tế đến để mà hướng dẫn xử lý trước.
Còn nếu mà họ cho phép thì bên em sẽ thực hiện khai báo y tế.
Nắm tình hình, rồi là rà soát các đối tượng trên địa bàn, kịp thời phát hiện những người ở ngoài tỉnh đến địa bàn thành phố phải là khai báo và thực hiện tốt về công tác phòng chống dịch.
Thứ hai là chỉ đạo các đội nghiệp vụ và công an phường xã và các lực lượng có liên quan.

Như là kinh doanh như là karaoke, massage, rồi cơ sở game bắn cá, các cơ sở lưu trú trên địa bàn để mà kịp thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thứ ba đó là chỉ đạo các lực lượng phối hợp tuần tra, rồi tuyên truyền hướng dẫn cho mọi người dân và các cái cơ sở kinh doanh nâng cao ý thức cảnh giác, chung tay cùng cộng đồng thực hiện tốt yêu cầu 5K trong công tác phòng chống dịch.
Để đẩy lùi và chiến thắng đại dịch không thể thiếu ý thức trách nhiệm của mỗi người dân. Vì vậy, mỗi người dân chúng ta hãy phát huy cao nhất tinh thần yêu nước, trách nhiệm cộng đồng, không để một chút chủ quan lơ là mà cả xã hội phải vất vả.